Theo báo cáo tổng hợp của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, số ca nhập viện do tai nạn giao thông, pháo nổ, đánh nhau, ngộ độc thực phẩm.
Ở dịp Tết năm nay đều tăng cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung sau 6 ngày nghỉ lễ có 3.041 ca cấp cứu do đánh nhau, tăng so với Tết của năm 2000.
Trong số đó, khoảng hơn 1.300 ca phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 10 trường hợp tử vong.
Về tai nạn lao động sinh hoạt, trong 6 ngày nghỉ có gần 12.000 ca khám cấp cứu, 19 ca tử vong.
Về cấp cứu ngộ độc, tổng 6 ngày nghỉ lễ có gần 700 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa, tăng 20% so với cùng kỳ Tết năm ngoái.
Ngoài ra có 403 bệnh nhân khám cấp cứu vì tai nạn pháo nổ pháo hoa, tăng 34,5%, 34 ca vào viện vì tai nạn vũ khí vật liệu nổ tự chế, tăng hơn 20,6% và với 2 ca tử vong.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đang tập trung truy xét người đàn ông đi xe máy cướp 350 tờ vé số của một người phụ nữ trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, bà Phạm Thị Bích Hòa đang bán vé số trước trụ sở Hội Người mù tỉnh Bình Thuận thì có một người đàn ông đi xe quay màu đỏ đen vào mua vé số.
Người đàn ông này đề nghị bà Hòa đưa cả sấp vé số cho để chọn.
Lợi dụng lúc bà Hòa không để ý, người đàn ông đã cầm sấp vé số rồi tăng ga bỏ chạy.
Được biết, tập vé số của bà Hòa bị cướp tổng cộng có 350 tờ.
Công an thành phố Phan Thiết đã trích xuất camera truy tìm thủ phạm.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có hai đối tượng là Nguyễn Thị Phương Thảo và Trần Thúy Bình là chủ và quản lý của nhà nghỉ Gia Bảo Phúc.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang 14 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong 3 phòng tại nhà nghỉ Gia Bảo Phúc ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua làm việc, chủ và quản lý của nhà nghỉ khai nhận từ giữa tháng 12 năm 2022 cho đến nay, do muốn kiếm thêm thu nhập cho nên Bình và Thảo đã cho thuê phòng để khách sử dụng ma túy với giá là 1 triệu đồng một lượt. Cơ quan cảnh sát điều